Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm vừa có văn bản hướng dẫn dạy học trong giai đoạn ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Ngoài khuyến khích học sinh lớp 9 và lớp 12 học trên truyền hình, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm.
Cũng yêu cầu các trường xây dựng chủ đề dạy học trực tuyến qua mạng để có thể hỗ trợ học sinh học tập tại nhà.
Việc dạy học trực tuyến cần đảm bảo các nội dung như chuyên đề dạy học trực tuyến phải có sự tương tác.
Giữa giáo viên với học sinh, giữa học sinh với nhau và giáo viên phải giám sát được sự tương tác đó.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng nhắc nhở các trường lưu ý phương án cho học sinh không có điều kiện.
Tham gia học trực tuyến, tiếp cận đầy đủ nội dung học tập của các chủ đề.
Tránh gây áp lực cho học sinh, phụ huynh học sinh trong quá trình tổ chức dạy học trực tuyến.
Khi học sinh đi học trở lại, trường xây dựng kế hoạch, giải pháp tổ chức rà soát.
Đánh giá kết quả học tập qua internet, trên truyền hình.
Từ đó hướng dẫn giáo viên rà soát, tinh giản nội dung dạy học và điều chỉnh kế hoạch dạy học.
Theo hướng kế thừa những nội dung kiến thức đã học qua internet, trên truyền hình.